chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất của thửa đất này cho một ngân hàng để xây dựng trụ sở không đúng quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản nhà nước hơn 10 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Phạm Đình Cự và Đỗ Duy Vinh thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử xác định hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến chính sách quản lý đất đai và hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước về quản lý, sử dụng tài sản công nên cần xử phạt tương xứng với tính chất, mức độ, hậu quả do hành vi phạm tội của các bị cáo gây ra.
Tuy nhiên, các bị cáo đều có nhân thân tốt, trong quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Mặt khác, vụ án xảy ra đã lâu.
Trước khi khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cả hai bị cáo đã tích.
Cực tác động công ty Pimefaco và trực tiếp khắc phục toàn bộ số tiền thất thoát cho nhà nước.
Sau đó, tòa tuyên mức án trên.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, liên tiếp nhiều cán bộ phường xã tại nhiều quận huyện khắp các tỉnh thành trong cả nước bị vướng vào vòng lao lý bởi những sai phạm trong quá trình công tác.
Trước đó, thông tin từ đại diện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nghĩa Đô về tội nhận hối lộ.
Được biết, vị lãnh đạo này đã nhận hối lộ 1 tỷ đồng để làm ngơ cho công trình xây dựng không có giấy phép.
Theo đó, sáng 12 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra đã vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam ông Chử Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy về tội nhận hối lộ.
theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự. Các quy định lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội phê chuẩn.
Qua triển khai công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Chử Mạnh Hùng có hành vi nhận hối lộ số tiền lớn để làm ngơ cho công trình xây dựng không có giấy phép trên diện tích đất 1.400 m2 thuộc địa bàn phường Nghĩa Đô được tồn tại, tiếp tục thi công, hoàn thiện.
Qua quá trình đấu tranh, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã làm rõ Chử Mạnh Hùng nhận hối lộ số tiền 1 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội tiếp tục tổ chức điều tra mở rộng, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng liên quan khác trong vụ án.
Cũng liên quan đến lĩnh vực xây dựng trái phép ở các địa phương, cách đây một tuần, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa, Khánh Hòa đề nghị truy tố ông Trần Hải, 60 tuổi, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Ninh Hải, tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời, cơ quan điều tra đề nghị truy tố ông Trần Thanh Tùng, 58 tuổi, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường và Trịnh Thanh Bình, 43 tuổi, nguyên công chức địa chính phường với tội lạm quyền trong thi hành công vụ. Các
Làm trái quy định về cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lần đầu thửa đất hơn 14.200 m2 tại khu vực núi Bức Trong, đất do Ủy ban Nhân dân phường Ninh Hải quản lý, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 455 triệu đồng.
Thưa quý vị, cũng trong ngày 12 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Long An đã tống đạt quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam đối với một phó chủ tịch thành phố Long Xuyên liên quan đến vụ việc một giám đốc trung tâm quỹ đất làm điều dại dột.
Trước đó vào cuối tháng 3, nguyên trưởng phòng Tài nguyên Môi trường thành phố Long Xuyên cùng hai đối tượng khác đã bị khởi tố bắt tạm giam cũng do liên quan đến vụ việc nêu trên.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và làm việc đối với ông Nguyễn Bảo Sinh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên, do liên quan đến vụ án vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh phê chuẩn.
Tra thành phố Long Xuyên chuyển kiến nghị khởi tố đến Công an thành phố Long Xuyên thụ lý. Ngày 2 tháng 8 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang thụ lý, giải quyết kiến nghị khởi tố vụ việc lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản và giả mạo trong công tác xảy ra từ năm 2019 đến ngày 19 tháng 7 năm 2022 tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Long Xuyên.